Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng, thu hai bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 22 h ngày hôm qua tại bản Chóp Ly, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp do Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang Giàng A Dua sinh năm 1992.
Trú tại bản Tồng Sớ, xã Pú Hồng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao nhọn.
Quá trình phát hiện bắt giữ, Giàng A Dua đã dùng dao chống trả quyết liệt lại lực lượng vây bắt.
Nhưng với tinh thần kiên quyết chấn áp bắt giữ tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng, bảo đảm an toàn.
Hiện Giàng A Dua cùng với tang vật đã bị công an huyện Điện Biên Đông bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.